Minh Sơn, khi đó là trưởng phòng cảnh sát truy nã thành phố Hải Phòng cho biết, trong danh sách truy nã những bị can, bị cáo trốn truy nã, trốn thi hành án, có Vũ Hải Yến, 26 tuổi, ở phường Nghĩa Xá, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng, bị Tòa án Nhân dân quận Lê Chân.